Bộ Xây dựng cho biết đến năm 2020 vẫn còn 1,7 triệu người tại các đô thị tập trung vào những người thu nhập thấp, trung bình gặp khó khăn về nhà ở.
Để giải quyết vấn đề chỗ ở, nhiều người đã chọn hình thức thuê, sau đó mua lại căn hộ tại các dự án nhà ở xã hội.
Theo luật nhà ở năm 2014, các dự án nhà ở xã hội phải dành 20% số căn hộ để cho thuê.
Tối thiểu sau 5 năm, chủ đầu tư được phép bán quỹ nhà này cho người đang thuê.
Người thuê nhà nếu đóng 50% giá trị căn hộ sẽ được giảm giá hoặc miễn tiền thuê trong thời gian nhất định.
Đây được coi là giải pháp giúp người thu nhập thấp khó khăn về nhà ở có cơ hội sở hữu nhà.
Tuy nhiên, tâm lý thích sở hữu thay vì thuê nhà ở đang là rào cản đối với các dự án xây nhà cho thuê.
Vậy nên cùng với việc thay đổi tư duy của người Việt về sở hữu nhà và các nhà đầu tư đổi mới chính sách cho thuê.
Sẽ giúp người thu nhập thấp giải quyết được nhu cầu bức thiết về chỗ ở hiện nay.